Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với lực lượng chức năng.
Đồng loạt kiểm tra 5 quán bar trên địa bàn, qua đó phát hiện nhiều sai phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, 5 cơ sở đều đang hoạt động với hơn 400 khách.
Một số vi phạm được phát hiện như không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Rượu bia thuốc lá, có 4 cơ sở không có hồ sơ hợp đồng lao động cho nhân viên.
Vi phạm các quy định về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua test nhanh phát hiện 21 trường hợp khách và nhân viên dương tính với ma túy.
Trong đó phát hiện một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.